Có lẽ khi lựa chọn một nghề nghiệp để gắn bó thì ai cũng có những lý lẽ riêng. Nhưng với những người quản trang thì công việc này còn là sự tri ân đối với những người đã hy sinh vì một đất nước hòa bình, tươi đẹp như ngày hôm nay.
Bởi với họ, dù sống không biết mặt, nhưng khuất rồi thì vẫn có thể gửi cho nhau chút tình.
Nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Tiền Giang, nơi yên nghỉ của gần 8.000 liệt sĩ. Cứ đều đặn mỗi sáng từ thứ hai đến thứ bảy, những người công nhân này lại đến chăm chút cho từng phần mộ.
Bà Nguyễn Thị Lan đã có hơn 9 năm gắn bó với nơi đây. Có người anh là Nguyễn Văn Đậm đi bộ đội Campuchia rồi mà chảnh nó gửi thư gì rồi cái bà mẹ bà mới đi lên trên tới tận chỗ kiếm thì cũng không biết ở đâu, mất tích luôn. Cũng như vô đây làm được rồi cũng như mấy ổng phù hộ độ cho mình tìm được người anh vậy đó.
Không riêng bà Lan mà hầu hết những người công tác ở nghĩa trang này luôn dành tình cảm đặc biệt đối với những liệt sĩ chưa biết tên, chưa rõ quê quán, người thân. Mấy anh liệt sĩ nào cũng bằng nhau hết, nhưng mà đặc biệt thì mấy anh này chăm sóc đặc biệt hơn, tại vì mấy anh không có ít có thân nhân nào tới hơn.
Đối với ông Ngô Quốc Trầm.
Đã có hơn 23 năm làm việc ở nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Đồng Tháp.
Rất nhiều câu chuyện buồn, vui, thậm chí những lần khóc cùng thân nhân các liệt sĩ của ông cũng không đếm xuể.
đồng bằng sông cửu long hiện có hơn một trăm năm mươi nghĩa trang liệt sĩ
Thống nhất đất nước này mình những cái gì mình làm giúp được, mình làm được thì mình làm.
Đồng bằng sông Cửu Long hiện có hơn 150.
Nghĩa trang liệt sĩ, trong đó có rất nhiều người với thâm niên.
Công tác trên 20 năm, thậm chí 30 năm. Ở đây cũng có một số anh em ngoài những cái ngày nghỉ thứ bảy chủ nhật.
Thì anh em sẽ cũng đi làm thêm bên ngoài, cũng chắc tâm linh.
Thì cũng các chú liệt sĩ ở đây cũng có một cái độ như thế nào.
Anh em có những cái làm nó cũng có cái sức khỏe, anh em gắn bó đây lâu dài.
Nhớ về cội nguồn, nghĩ đến trách nhiệm.
Luôn là mệnh lệnh trong trái tim mỗi.
Người Việt Nam nói riêng. Nếu ai đó nghĩ rằng tháng 7 mới là mùa tri ân, thì với những người ngày đêm ở cạnh các anh thì mỗi ngày đều là tri ân. Mỗi việc làm có ý nghĩa đều là một sự thương tiếc, biết ơn không bao giờ vơi cạn.